Ngày 7 tháng 4 tại Hà Nội, triển lãm tranh Sắc màu Bắc Trung Nam lần thứ 10 đã được khai mạc.
Đến với triển lãm, công chúng được thưởng lãm những tác phẩm mới nhất của 10 gương mặt họa sĩ nữ quen thuộc của ba miền Bắc, Trung, Nam.
Triển lãm Sắc màu Bắc Trung Nam quy tụ 10 họa sĩ nữ ba miền với 50 tác phẩm mới tràn đầy màu sắc.
Họ thể hiện tình yêu và sự rung động trước vẻ đẹp thiên nhiên, cuộc sống.
Những vấn đề đương đại với những bút pháp phong cách khác nhau trên nhiều chất liệu như giấy gió, sơn mài, sơn dầu, tranh cắt vải.
Từ triển lãm đầu tiên thực hiện tháng 1 năm 2010 tại Hà Nội, đến nay các nữ họa sĩ đã tổ chức được 10 triển lãm.
Họ kết nối với nhau không kể tuổi tác, vùng miền, chỉ với tiêu chí chung, đam mê và sống hết mình vì nghệ thuật.
Nhóm họa sĩ nữ ba miền đã đem tranh của mình đến công chúng tại nhiều nơi như thành phố Hồ Chí Minh.
Quảng Ninh, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Đắk Lắc cùng nhiều tỉnh thành khác.
Cuộc tụ hội Sắc màu Bắc Trung Nam lần này tiếp tục thể hiện sức sáng tạo bền bỉ của các nữ họa sĩ.
Và truyền cảm hứng cho phái đẹp trên con đường dấn thân vào nghệ thuật.
Xác định việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh phải bắt đầu từ cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Đảng bộ huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình quyết tâm trở thành lá cờ đầu, cụ thể hóa nội dung học và làm theo Bác.
Tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, hình ảnh cán bộ lãnh đạo từ huyện đến cơ sở.
Cùng người dân lăn xả trong các phong trào xây dựng nông thôn mới đã không còn xa lạ.
Cán bộ có thêm cơ hội gần dân, hiểu dân, qua đó tuyên truyền vận động được người dân.
Tham gia các hoạt động chung của địa phương, từ đó củng cố khối đại đoàn kết vững chắc.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị trên địa bàn.
tại huyện kim bôi tỉnh hòa bình quyết tâm trở thành lá cơ đầu cụ thể hóa nội dung học và làm theo bác

Trong đó có trên 80 tập thể cá nhân là tổ chức đảng, đảng viên.
Năm 2024, huyện tiếp tục triển khai học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó đề cao vai trò tiên phong, gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Không chỉ lao động lớn tuổi, người không có trình độ chuyên môn gặp khó.
Mà nhiều lao động trẻ có trình độ, bằng cấp vẫn chầy chật tìm việc.
Theo phản ánh trên báo Tiền Phong, tình trạng này đang diễn ra khá phổ biến.
Tại các tỉnh thành phố khu vực Đông Nam Bộ.
Đại diện lãnh đạo Hội Giáo dục Nghề nghiệp tp Hcm nhận định tình trạng mất cân đối cung cầu.
Thể hiện ở việc người lao động làm việc không phù hợp với ngành nghề được đào tạo.
Giữa cấp bậc chuyên môn kỹ thuật và ngành nghề đào tạo với nhu cầu của thị trường.
Bước chân vào thị trường lao động, người trẻ phải có kỹ năng mềm, chịu được áp lực công việc.
Thậm chí, đối với thị trường chuyển đổi số sắp tới sẽ có những người phải rời khỏi vì không phù hợp.
Theo thông tin.
Trên báo Tuổi Trẻ, kỳ thi đánh giá năng lực đợt 1 năm 2023 do Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức vào sáng ngày 7 tháng 4.
Có tỷ lệ thí sinh dự thi cao nhất từ trước đến nay lên đến 94.
Đợt 1 kỳ thi đánh giá năng lực Đại học Quốc gia Tp Hcm năm nay có 93.831 thí sinh tham gia tại 24 địa phương.
Trải dài từ miền Trung đến Tây Nam Bộ với 51 cụm thi và 90 điểm thi.
Năm nay, Đại học Quốc gia Tp Hcm dành tối thiểu 45.
Tổng chỉ tiêu xét tuyển bằng phương thức thi đánh giá năng lực.
Kết quả kỳ thi được hơn 100 trường đại học cao đẳng sử dụng để tuyển sinh.
Dự kiến Đại học Quốc gia Tp hcm sẽ công bố kết quả kỳ thi đợt 1 vào ngày 15 tháng 4.
Thông qua tài khoản cá nhân của thí sinh khi đăng ký dự thi.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954.
ngày bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Từ hôm nay, báo Nhân dân mở chuyên mục Lừng lẫy Điện Biên.
Chấn động địa cầu và chuyên mục Nhật ký chiến sự Điện Biên Phủ.
Để tuyên truyền sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Về ý nghĩa, tầm vóc, giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bài viết đầu tiên trong loạt bài với nhân đề.
vâng châm chỉ đạo chiến lược của đảng trong đông xuân một nghìn chín trăm năm mươi ba một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Và chiến dịch Điện Biên Phủ.
Mời quý vị đón đọc trên trang nhất và trang 2.
Năm 2023, lượng nhập khẩu thép cán nóng tăng mạnh.
Lên hơn 9,6 triệu tấn, chủ yếu là từ Trung Quốc và Ấn Độ.
Đáng chú ý là giá nhập khẩu đã giảm mạnh từ 613 đô la Mỹ vào đầu năm 2000.
Xuống còn 541 đô la Mỹ trong quý 4 năm 2022.
Trung quanh vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị đăng tải ý kiến.
Của một số chuyên gia cho rằng với tình trạng thép cán nóng ồ ạt.
Nhập khẩu vào Việt Nam và có dấu hiệu bán phá giá.
Thì chính phủ phải vào cuộc, từ đó sẽ đưa ra các giải pháp.
Một cuộc điều tra chi tiết rõ ràng là rất cần thiết.
Để bảo vệ sản xuất thượng nguồn của ngành thép.
Vốn là sương sống của một nền kinh tế.
Theo thông tin trên báo Đại Đoàn Kết, càng ngày vật liệu san lấp.
Và đắp nền xây dựng cao tốc càng trở thành vấn đề lớn.
Và những giải pháp được doanh nghiệp, giới chuyên gia đề xuất.
Như dùng cát biển làm đường trên cao hay là tận dụng hàng chục triệu mét khối.
Xỉ than của nhà máy nhiệt điện đang chờ được các cơ quan có thẩm quyền.
Đưa ra câu trả lời.
Nhiều ý kiến từ nhà thầu xây dựng cho rằng.
Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Xây dựng cần đưa các nội dung.
Quy hoạch mỏ vật liệu đất, đá, cát vào phạm vi của dự án ngay từ đầu.
Để thẩm định, cấp phép cho dự án, đồng thời phải coi mỏ vật liệu.
Như một hạng mục của dự án thì mới có thể khả thi.
Theo phản ánh của báo Lao động, một số ý kiến người dân cho rằng.
Với mức đền bù hỗ trợ nhà và đất phục vụ dự án đường vành đai 4.
Thành phố Hà Nội như hiện tại, họ sẽ không đủ để mua một suất tái định.
Cho cả gia đình và cũng không biết xoay sở cuộc sống ra sao.
Để tháo gỡ vướng mắc, UBND huyện Mê Linh hiện đang kiến nghị UBND tp Hà Nội.
Xem xét cơ chế đặc thù hỗ trợ tái định cư cho các hộ dân.
Đồng thời cho phép huyện Mê Linh xem xét công nhận lại hạn mức đất ở.
Đối với các thửa đất đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thuộc dự án này.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết công tác thanh tra kiểm tra.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Mô rộng giúp cho các cơ quan chức năng phát hiện xử lý kịp thời vi phạm.
Dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi đang được lấy ý kiến nhân dân.
Đã bổ sung biện pháp xử lý trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Với những giải pháp mạnh như ngừng sử dụng hóa đơn.
Hoặc khởi kiện doanh nghiệp chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên báo Thời Nay, nhiều ý kiến cho rằng.
Xử lý vấn đề chậm đóng, trốn đóng bảo hiểm xã hội rất phức tạp.
Nên cần nhiều thời gian và giải pháp mạnh hơn.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, khối khí lạnh sẽ được tăng cường trở lại.
Dưới tác động của khối khí lạnh tăng cường trong ngày hôm nay.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục duy trì trời nhiều mây.
Buổi sáng vẫn có mưa và mưa nhỏ.
Trời xe lạnh với mức nhiệt trên các khu vực đều giao động từ 21 đến 24 độ.
Đến chiều khi đã nằm sâu trong khối khí lạnh.
Thì thời tiết ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ chuyển tạnh ráo hơn.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này.
Sẽ phổ biến từ 25 đến 28 độ, trời mát mẻ cả ngày.
Trong khi đó, với các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ hôm nay vẫn có nắng.
Riêng ở khu vực Tây Bắc, bao gồm các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Có nắng mạnh và có nắng nóng.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực này phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Quá trình tăng cường của khối khí lạnh cũng khiến cho nền nhiệt ở khu vực miền Trung tiếp tục giảm thêm.
Đối với khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, hôm nay trời nhiều mây, có mưa rải rác trong ngày.
Nhiệt độ ở Thanh Hóa phổ biến khoảng 28 độ.
Khu vực Nghệ An nhiệt độ giao động từ 28 đến 29 độ, còn ở Hà Tĩnh trong khoảng 30 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay vẫn có nắng.
Đến chiều có mưa, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này giảm xuống.
Còn từ 31.
đến 33 độ, không còn nơi nào có nắng nóng nữa.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ban ngày trời vẫn có nắng.
Chỉ còn một số nơi ở phía tây các tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi là có nắng nóng.
Còn các khu vực khác đều có mức nhiệt từ 32 đến 34 độ.
Đến chiều tối nay sẽ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Trong ngày hôm nay, toàn bộ Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng sớm.
Cường độ nắng sẽ càng lúc càng gia tăng.
Dự báo đến chiều ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đều phổ biến mức nhiệt cao, giao động từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực huyện đảo Hoàng Sa vẫn tiếp tục duy trì gió Nam đến Đông Nam ở mức cấp 4.
Trong khi đó, quanh khu vực huyện đảo Trường Sa đều có gió đông bắc cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Mưa chỉ xảy ra vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.